Thưa quý vị, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, các hoạt động văn hóa nghệ thuật giải trí trong những ngày qua gần như đóng băng hoàn toàn.
Và khi các hoạt động bị chững lại, đó cũng là lúc mà giới nghệ sĩ đối diện với khó khăn ở nhiều phương diện.
Nhưng dù gặp nhiều khó khăn như vậy, họ vẫn mong muốn cùng chung tay cùng cả nước ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID.
Covid-19. Rời lịch diễn, hủy show, thất nghiệp, đó là tình trạng chung của giới hoạt động nghệ thuật, giải trí trong khoảng thời gian từ sau Tết Nguyên đán đến thời điểm này.
Ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, hầu hết các show ca nhạc, các sự kiện văn hóa đều bị hủy, phòng triển lãm im lìm, rạp chiếu phim vắng vẻ.
Nếu như không có bệnh dịch thì chúng tôi từ 4 đến 5 suất biểu diễn trong một ngày.
Kể cả bị dịch sát chúng tôi cũng không đóng cửa, một ngày chúng tôi cũng phải diễn được 1 đến 2 suất.
Như mọi năm thì nó cứ diễn ra nó đúng theo tuần tự, nhưng mà hiện nay như thế này thì nó đảo ngược toàn bộ mọi thứ.
Khi các hoạt động biểu diễn trực tiếp bị hủy thì việc chống giặc Covid-19 trên mạng xã hội lại trở nên sôi động, thu hút sự tham gia rất lớn của giới nghệ sĩ ở khắp mọi miền Tổ quốc.
Đặc biệt, công chúng có thể thay đổi hình thức giải trí âm nhạc từ nghe nhìn trực tiếp sang thưởng thức nghệ thuật trực tuyến.
Các sản phẩm âm nhạc đã giúp cho thị trường giải trí Việt Nam có thêm những sắc màu tươi sáng trước những khó khăn của dịch Covid-19.
Âm nhạc thì nó vẫn là cái yếu tố để mọi người tiếp cận được nhanh nhất và mọi người vẫn chú ý nhiều nhất.
Nhưng mà để hy vọng về một cái gì đấy để nhạc Việt thông qua bài hát này thì thực sự là mình sẽ còn phải cố gắng rất là nhiều.
Bởi vì mọi người vẫn đang chú ý về nó dưới góc độ là bởi vì là Việt Nam đang làm được một bài hát về cái việc này.
về cái phòng chống dịch covid mười chín
về cái phòng chống dịch bệnh chứ không phải bản thân bài hát
Nhưng mà dù sao thì đây cũng là một tín hiệu rất là tốt.
Và Hưng sẽ cố gắng phấn đấu và cho thấy được rằng là âm nhạc Việt Nam cũng sẽ luôn luôn là cập nhật với xu hướng của thế giới và sẽ có những ca khúc chất lượng như này.
Có thể thấy, dù thị trường giải trí trong nước chịu nhiều tác động, ảnh hưởng không nhỏ vì dịch Covid-19.
Nhưng đời sống âm nhạc Việt Nam vẫn khá phong phú với nhiều sản phẩm giải trí có ý nghĩa và hấp dẫn.
Thưa quý vị, trong đại dịch, chúng ta chứng kiến những tấm gương sáng của những nghĩa cử cao đẹp khi sẵn sàng đóng góp sức người sức của để cùng toàn đảng, toàn dân chung tay chống dịch.
Vâng, và cách ứng xử đầy sẻ chia khi đất nước đứng trước thử thách khắc nghiệt mang đến những thông điệp đẹp, lan tỏa cho cộng đồng.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, cả nước đang chung tay góp sức phòng chống dịch bệnh COVID-19 bằng những hành động thiết thực.
Trong khu cách ly, siêu mẫu Võ Hoàng Yến đã phát động phong trào.
Tập thể dục, dọn vệ sinh các khu vực và tới từng phòng để quyên góp cũng như kêu gọi các doanh nghiệp chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Nhờ lòng hảo tâm của tất cả mọi người cũng như là muốn gửi lời cảm ơn đến các bạn ở đây thì Yến đã quyên góp được số tiền là 61 triệu đồng.
Và Yến cảm thấy mình rất là nhẹ nhõm khi mình làm được một việc tốt như vậy cho các bạn.
Bởi vì tất cả mọi người ở đây ai cũng muốn gửi một lòng cảm ơn, một lời cảm ơn đến tất cả các bạn dân quân và y bác sĩ, những người đứng đầu chiến tuyến và đã luôn âm thầm phục vụ cho tất cả người dân.
Những ngày qua, sự đồng hành của giới nghệ sĩ cùng xã hội chống chọi với dịch bệnh COVID-19 đã mang lại sức lan tỏa và hiệu ứng đáng kể.
Qua kêu gọi trên Facebook cá nhân của một số nhà báo, các họa sĩ nổi tiếng đã đóng góp tranh theo hình thức đấu giá trên mạng.
Số tiền thu được dùng để mua những trang thiết bị thiết yếu cho các bác sĩ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và các cơ sở y tế trên tuyến đầu chống dịch.
Đây là câu chuyện cảm động có sức lan tỏa về tấm lòng của người nghệ sĩ chung tay cùng chống dịch.
Trong một cái chương trình lớn của cả đất nước bây giờ là tăng sức ra để chống dịch thì chúng ta góp một cái phần sức nhỏ nhỏ nhoi của mình.
Thì nhiều cái việc nhỏ đấy thì sẽ cộng hưởng lại thành một cái động lực lớn cho xã hội để vượt qua cái giai đoạn này.
Hy vọng là với cái sự nhen nhóm ban đầu như thế này thì nó sẽ lan tỏa rộng ra và mỗi người góp một chút sức mình thì chúng ta sẽ vượt qua cái đại dịch này một cách.
Tôi cũng góp được hai bức tranh về hoa sen.
Thì trong hoa sen của tôi thì tôi vẽ về mặt trời, vẽ những bông hoa sen hồng.
Thì một bức là tôi đặt tên là năng lượng để đẩy lùi dịch bệnh.
Thì đấy là mặt trời rất là đỏ rực.
Đó là cái năng lượng mong rằng là nó phần nào diệt con virus hoặc là cũng như là cái sự hứng khởi cho con người lạc quan, yêu đời.
Và một bức nữa là tôi đặt tên đó là Thế giới đại đồng.
thế giới đại đồng
Đó là những bức hoa sen là rất nhiều màu sắc, nó tượng trưng cho các quốc gia, các màu da của con người, để làm sao là con người thấy rằng là chúng ta trong một bức tranh toàn cảnh, để chúng ta cùng biết giúp đỡ và đoàn kết với nhau để giúp cái thế giới này nó tốt đẹp hơn.
Việc làm của những người hoạt động trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật là một phần trong bức tranh chung về ứng xử của toàn xã hội, góp phần lan tỏa những hành động đẹp, sự sẻ chia và nhân lên trách nhiệm trong phòng chống dịch COVID-19. Anh ơi, em không thể về khi mùa dịch vẫn còn, biết bao người đang chờ đợi.